Kính chào quý vị và các bạn.
Hôm qua, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an ra kết luận điều tra bổ sung lần hai.
Đề nghị truy tố ông Trần Văn Nam, cựu bí thư tỉnh ủy Bình Dương và 27 bị can khác.
Các bị can bị truy tố liên quan đến vụ án tham mô tài sản.
Và vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Xảy ra tại Tổng công ty xuất nhập khẩu tỉnh Bình Dương.
Hay còn gọi là Tổng công ty 3 tháng 2 và các đơn vị liên quan.
Từ kết quả điều tra bổ sung, cơ quan điều tra đã đề nghị truy tố thêm 7 bị can.
Trước đó là 21 bị can, đồng thời đề nghị truy tố thêm tội tham mô tài sản đối với 6 bị can.
Hành vi của cựu bí thư tỉnh ủy Bình Dương Trần Văn Nam và đồng phạm.
bị cơ quan điều tra xác định là làm thất thoát hơn bảy trăm sáu mươi tỷ đồng trong ngân sách